Điều tra mở rộng vụ sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và nhiều tỉnh thành phía Nam.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với lực lượng chức năng liên quan khám xét phòng kiểm định xe cơ giới.
Cục Đăng kiểm Việt Nam ở địa chỉ số 18 Phạm Hùng, phường Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Sau khi cơ quan công an đọc lệnh khám xét, một số nhân viên giữ tài liệu đang vắng mặt.
Được triệu tập đến để tiến hành kiểm tra. Các nhân viên được yêu cầu ngồi ổn định trong phòng.
Để cơ quan điều tra phân loại, tiến hành khám xét theo trình tự, thủ tục quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc, chiều cùng ngày, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố, bắt tạm giam.
Thêm 6 bị can ở tp hcm. Như vậy đến nay, Công an tp hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 43 bị can về các tội môi rời hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân Hà Nội tiếp tục xét xử sơ thẩm vụ án nhận hối lộ.
Và vi phạm đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Sau khi các bị cáo và luật sư thực hiện bào chữa, đại diện Viện Kiểm sát trình bày phần đối đáp của mình.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu các lý do truy tố, xét xử đối với bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Thay vì tạm đình chỉ điều tra dù bị cáo này đang bỏ trốn.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát quyết định giảm mức án đề nghị đối với ông Đinh Quốc Thái.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai từ 9 đến 10 năm tù xuống còn 8 đến 9 năm tù về tội nhận hối lộ.
Căn cứ mà Viện Kiểm sát đưa ra là do bị cáo Thái có thái độ rất thành khẩn, trung thực, nổi trội nhất trong vụ án.
Đồng thời thể hiện sự công tâm, ghi nhận của Viện Kiểm sát đối với tinh thần của bị cáo.
Một đối tượng dùng súng uy hiếp và cướp tiền của người dân đến giao dịch tại ngân hàng trên tỉnh lộ 76.
Thuộc xã.
Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu đang bị công an tỉnh Đồng Nai truy bắt.
Vào khoảng 14 h 30 chiều ngày hôm nay, tại phòng giao dịch thuộc Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Chi nhánh Bắc Đồng Nai, một thanh niên mặc áo khoác, đội mũ bảo hiểm bất ngờ giơ súng hướng về các nhân viên trong quầy để uy hiếp cướp tài sản.
Lúc này có nhiều người dân đang đến giao dịch tại đây truy hô nên đối tượng chạy ra ngoài.
Trong lúc tẩu thoát bằng xe máy, đối tượng chĩa súng về lực lượng bảo vệ để thoát thân.
Hàng chục trinh sát được huy động để truy bắt đối tượng.
Một đối tượng ở huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu tự xưng là người xem bói lên đồng để lừa đảo người dân đưa tiền cúng giải hạn.
Rồi chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, bị can Nguyễn Văn Út ở xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, lợi dụng sự mê tín của người dân.
Bảo họ đưa tiền cho mình để gửi đi các chùa nhờ cúng làm lễ thay cung đổi mạng, giải căn, giải hạn thì mới tai qua nạn khỏi.
Với thủ đoạn nêu trên, trong thời gian từ năm 2019 đến cuối năm 2021, Út đã lừa đảo nhiều người dân trên địa bàn tỉnh để chiếm đoạt số tiền hơn 740 triệu đồng.
Tại Bình Định, ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người, tuyên phạt bị cáo Trương Văn Hùng.
Sinh năm 1972, trú tại huyện Phù Cát, bản án 8 năm tù.
Em ruột của Hùng là Trương Văn Chín, sinh năm 1979, bị xử 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vào ngày 29 tháng 3, hai anh em ruột Hùng và Chín có mâu thuẫn với vợ chồng hàng xóm là ông Mai Xuân Phụng, bà Phan Thị Anh.
Hùng lấy một cái quay tay máy cày bằng sắt đánh vào đầu ông Phụng gây thương tích 45%, đánh bà Anh gây thương tích 31%.
Còn Chín dùng ống kim loại đánh ông Phụng gây thương tích. Vợ chồng ông Phụng, bà Anh được cấp cứu kịp thời nên may mắn thoát chết.
Công an huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La đã bắt giữ thành công đối tượng Thảo A Lềnh, sinh năm 1965, hiện nay đang trú tại xã Hua Nhàn sau 23 năm lẩn trốn.
Tại cơ quan công an, Thảo An Lềnh khai nhận sau khi có quyết định truy nã của Công an tỉnh Hòa Bình vào năm 1999 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lềnh đã trốn về xã Hua Nhàn, huyện Bắc Yên. Tại đây, Lềnh đã thay tên và năm sinh từ Thảo A Lềnh sinh năm 1965 thành Thảo A Cha sinh năm 1966 và đăng ký hộ khẩu thường trú tại bản Hua Nong, xã Hua Nhàn.
Hiện đối tượng đang chờ để bàn giao cho công an tỉnh Hòa Bình xử lý theo quy.